Để chủ động ứng phó với cơn bão số 3, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện khẩn.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành địa phương.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến, chủ động triển khai các phương án ứng phó theo phương châm bốn tại chỗ.
Cụ thể, đối với trên biển, tổ chức rà soát, kiểm đếm tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển.
Để hướng dẫn di chuyển tránh trú an toàn, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền bảo đảm an toàn.
Cho người và phương tiện tại nơi tránh trú, tổ chức hướng dẫn bảo đảm an toàn cho khách du lịch trên các đảo.
Căn cứ tình hình cụ thể tại các địa phương thực hiện việc cấm biển.
Đối với khu vực ven biển, đồng bằng và đô thị, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão lũ.
Thông tin kịp thời đến chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh.
Nhất là khu vực ngập lụt đô thị, vùng trũng thấp ven biển, sông suối, khu vực khai thác khoáng sản.
Dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm, thuốc men, nước sạch để chủ động ứng phó với bão lũ.
Theo phương châm 4 tại chỗ, kiểm soát giao thông, nhất là các tuyến cao tốc, cầu vượt biển.
Kiểm soát và sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn cho người dân tại các lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Hệ thống đê điều, bảo đảm hệ thống điện, thông tin liên lạc, sẵn sàng lực lượng.
Vật tư để ứng cứu, khắc phục kịp thời các sự cố.